Trong những ngày đầu xuân năm mới Mậu Tuất 2018, các điểm du lịch tâm linh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thu hút rất đông du khách đến tham quan.
Du khách đến với các điểm du lịch tâm linh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang không chỉ được thưởng ngoạn cảnh sắc thiên nhiên.
Mà còn là cơ hội để tìm hiểu về ý nghĩa văn hóa lịch sử của các điểm di tích.
Một trong những nét đẹp trong văn hóa du lịch tâm linh ở thủ đô kháng chiến.
Cũng như nhiều năm trước, trong mùa lễ hội đầu năm 2018, gia đình anh Phạm Văn Ý ở quận Đống Đa.
Thành phố Hà Nội lại cùng nhau lên Tuyên Quang tham quan các điểm du lịch tâm linh ở thành phố Tuyên Quang.
Với gia đình anh Ý, đây không chỉ là dịp để đi tham quan các ngôi đền và ngôi chùa ở Tuyên Quang.
Mà còn là để tìm hiểu về truyền thống văn hóa của thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Vùng đất chiến khu cách mạng.
Cùng những nét văn hóa trong tín ngưỡng của người Việt.

Theo cái lễ bái này thôi, tôi mong muốn là cho gia đình tôi là cầu Phật Thánh gia hộ cho chúng tôi là được trên ngày ngăn dưới che cho chúng tôi được may mắn để làm ăn cho việc cho nó thông đồng bến giọt. Đấy, mong muốn là tôi được thanh thản trong cái tâm linh này. Tuyên Quang có rất nhiều ngôi đền, ngôi chùa lớn nhỏ với hàng trăm năm tuổi.
Nhiều đền đã được công nhận là di tích cấp quốc gia.
Đền chùa ở Tuyên Quang không chỉ nổi tiếng linh thiêng, có bề dày lịch sử, kiến trúc độc đáo cổ xưa.
Mà còn nổi tiếng với phong cảnh hữu tình nguyên sơ.
Đặc biệt là các ngôi đền thờ mẫu như đền Thượng, đền Hạ, đền Mẫu ỷ Lan ở thành phố Tuyên Quang.
Tiếng linh thiêng và có cảnh đẹp thu hút đông đảo khách thập phương đến chiêm bái, tham quan du lịch trong những ngày đầu năm.
Chúng tôi đã có ký cam kết đối với công an phòng cháy cũng như là bên công an phường Ỷ La và công an thành phố.
Về công tác đảm bảo trật tự an ninh.
Cho nên là trong cái thời gian vừa qua từ hôm 30 Tết cho đến nay thì lượng du khách đến rất là đông.
Có ngày có thể là lên đến mấy nghìn người nhưng mà chưa xảy ra tình trạng là mất trật tự an ninh cũng như là về cháy nổ xảy ra.
Để du lịch tâm linh phát triển đúng hướng, mang lại những giá trị truyền thống, tinh thần, giá trị văn hóa lịch sử.
Bên cạnh việc bảo tồn và gìn giữ các giá trị của cảnh quan nơi di sản.
Tuyên Quang đang tích cực xây dựng những tour tuyến du lịch hợp lý, đầu tư vào các khu du lịch tâm linh để tạo ra sự đồng bộ.
Du lịch văn hóa tâm linh.
Đang hướng tới sự phát triển bền vững, đóng góp vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.